Mặc dù mưa lũ tại các tỉnh miền Trung đã trôi qua hơn 2 tuần, nhưng hậu quả nó để lại vẫn là rất lớn.
Nhiều địa phương vẫn chưa thể khắc phục, cuộc sống của những người dân vẫn bộn bề những khó khăn.
Trước những mất mát đó, kiều bào Việt Nam sống tại nước Đức đã kêu gọi các tổ chức cá nhân người Việt đang sinh sống và làm việc tại nước Đức.
Hãy chung tay giúp đỡ các địa phương miền Trung chịu ảnh hưởng sau lũ lụt, từng bước khắc phục hậu quả.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Đây là hành trình thiện nguyện do ông Võ Văn Long là người con quê hương Quảng Bình.
Một trong những doanh nhân thành đạt của cộng đồng người Việt sống tại Đức.
Cùng một số kiều bào khác về cứu trợ tại xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Sau mưa lũ, các tuyến đường giao thông tại đây bị sạt lở, hư hỏng nghiêm trọng, trường học bị cuốn trôi.
Để giúp người dân và con em nơi đây sớm trở lại trường học, ổn định cuộc sống.
Đoàn thiện nguyện Kiều Bào Đức đã trao gần 170 triệu đồng cho trường mầm non bản Ba Lóc. Chúng tôi thay mặt đoàn là làm hết những cái việc gì mà cộng đồng giao cho và những cái gì mà nhân dân ở trong vùng lũ lụt chịu thiệt hại.
Tiếp đó, đoàn thiện nguyện của kiều bào tại Đức tới thăm hỏi, động viên.
Tặng nhiều phần quà cho người dân các địa phương của huyện miền núi Minh Hóa, Tuyên Hóa, Lệ Thủy.
Sự chung tay hỗ trợ khắc phục hậu quả sau mưa lũ của bà con kiều bào.
Đã để lại ấn tượng hết sức tốt đẹp trong lòng người dân vùng lũ Quảng Bình.

Trong vòng chưa đầy một tháng, cộng đồng người Việt tại Đức đã huy động được hơn 7 tỷ đồng.
Dành cho việc ủng hộ người dân các tỉnh miền Trung bị thiệt hại sau mưa lũ vừa qua.
Có thể nói việc chung tay khắc phục hậu quả sau lũ của bà con kiều bào.
Đã càng tô đậm hơn tình đoàn kết, truyền thống tương thân tương ái của dân tộc ta.
Góp phần tạo thêm nguồn lực giúp bà con các tỉnh miền Trung vượt qua khó khăn do thiên tai gây ra.